Sáng nay 20 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì phiên họp.
Tham dự phiên họp có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và đại diện lãnh đạo nhiều ban bộ ngành, cơ quan trung ương.
Bộ Chính trị ghi nhận, đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Cụ thể là Việt Nam đã kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh, kiểm soát chặt chẽ dòng người vào từ vùng dịch.
Tổ chức cách ly kịp thời, hiệu quả, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh và đã điều trị thành công cho 16 bệnh nhân.
Các nhà khoa học Việt Nam đã đưa ra nghiên cứu, sản xuất được các bộ kit xét nghiệm SARS-CoV-2 được công nhận và đưa vào sử dụng.
Sau khi nghe báo cáo của Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Ý kiến của các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu kết luận.
Hoan nghênh, đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong công tác phòng chống dịch thời gian qua.
Thể hiện tính ưu việt, bản chất tốt đẹp của chế độ ta.
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo kịp thời, nhạy bén, quyết liệt.
Cả hệ thống chính trị và toàn dân cùng vào cuộc đạt được những kết quả tích cực.
Được thế giới đánh giá cao, nhân dân tin tưởng, ủng hộ và tích cực tham gia.
Về phía ta, phải nói là ta phản ứng rất nhanh, rất kịp thời và chính xác.
Và bước đầu đã đạt được những kết quả tốt.
Nhân dân ghi nhận cái công lao này, thế giới người ta cũng hoan nghênh chúng ta thế này.
Và cho ta thêm kinh nghiệm.
Rõ ràng là báo chí dư luận nước ngoài ta khen lắm.
Nhất là cái hệ thống chính trị của ta.
Bảo nếu không có hệ thống chính trị.
Như của Việt Nam thì chắc không làm được đâu.
Nếu chỉ có Chiên ra lệnh thì chưa chắc nó đã chuyển được thế này đâu.
Toàn dân làm.
Cả hệ thống các ngành các cấp vào và đồng bộ quyết liệt, hưởng ứng rất nghiêm túc.
Quân đội, công an vào cuộc, các ngành y tế, các cấp ủy Đảng, các địa phương.
Người ta đều có lo lắng cả.
Cái này là cái thành tích rất lớn, rất tốt và cho ta kinh nghiệm.
Và nó chứng tỏ rằng là đấy, hệ thống chính trị của chúng ta, người ta nói là không phải hệ thống chính trị Việt Nam không làm được đâu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng trong thời gian tới.
Vẫn ưu tiên hàng đầu và làm mục tiêu quan trọng nhất đó là kiên quyết không để dịch bùng phát ở Việt Nam.
Đây là thời điểm quan trọng, cần có thái độ kiên quyết, kiên trì, tinh thần trách nhiệm cao nhất để phòng chống dịch bệnh.
Cần phải xác định rõ các kịch bản diễn biến của tình hình dịch bệnh để từ đó đưa ra các phương án cụ thể.
Để đạt được mục tiêu vừa phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.